Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC cho biết, tại khu Mã Lạng, quận 1, tp hcm.
Đến sáng ngày 8 tháng 6 đã có thêm 4 ca dương tính với Covid-19.
Kết quả này được phát hiện sau khi lấy mẫu tầm soát lần 2, trước đó lần 1 tất cả đều âm tính.
Ngoài ra, nhiều ca F1 liên quan đến Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng cũng đã thành F0 đối với SARS-CoV.
Theo HCDC, trước đó do phát hiện bệnh nhân 7431 là F1 của bệnh nhân 5787.
Cư trú tại hẻm 245 Nguyễn Trãi, khu Mã Lạng, nên từ ngày 31 tháng 5.
Các lực lượng chức năng đã phong tỏa con hẻm này và lấy mẫu xét nghiệm cho cư dân ở đây.
Kết quả xét nghiệm lần một cho kết quả âm tính với SARS cov hai.
Ngày 5 tháng 6, đánh giá khu vực này có lối đi nhỏ hẹp, các hộ gia đình trước đó qua lại nói chuyện.
Tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cao, do đó các lực lượng chức năng đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm tầm soát lần thứ hai.
Cho các hộ dân liền kề nhà bệnh nhân.
Từ mẫu xét nghiệm lần hai này đã phát hiện thêm 4 trường hợp nhiễm SARS cov hai.
Bệnh nhân 8788, bệnh nhân 8789, bệnh nhân 8790 và bệnh nhân 8791. Bệnh nhân 8790 và.
bệnh nhân tám nghìn bảy trăm chín mươi và bệnh nhân tám nghìn bảy trăm chín mươi một tất cả đều sống chung trong một hậu gia đình
Điều tra truy vết đến ngày 7 tháng 6, các lực lượng chức năng xác định được khoảng 39 trường hợp F1 của 4 ca bệnh.
Và tiến hành chuyển khu cách ly tập trung, đồng thời lấy 243 mẫu gộp cho các trường hợp liên quan tại khu vực hẻm nói trên.
Trong sáng nay, Bộ Y tế cũng cho biết tp hcm đã có thêm tổng cộng là 10 ca mới nhiễm SARS-CoV-2.
Các ca bệnh có số thứ tự bệnh nhân 9094 đến bệnh nhân 9103.
Đáng nói có tới 6 ca liên quan đến Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng ở quận Gò Vấp.
Và 3 ca khác là các trường hợp F1 tiếp xúc với người trong hội này, một ca còn lại đang điều tra dịch.